hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vụ án sát hại nữ sinh Cao Mỹ Duyên tại tỉnh Điện Biên gây rúng động dư luận dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi. Và Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Điện Biên vừa phê chuẩn quyết định khởi tố bắt tạm giam thêm 3 bị can liên quan đến vụ sát hại nữ sinh Cao Mỹ Duyên ở Điện Biên. Ngày 21 tháng 3 năm 2019, Công an tỉnh Điện Biên đã khởi tố bị can bắt tạm giam hai đối tượng là Phạm Văn Dũng sinh năm 1972 ở xã Thanh Nưa và Cầm Văn Trương sinh năm 1974 ở xã Hua Thanh, huyện Điện Biên về tội hiếp dâm.
Trước đó vào ngày 20 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên đã khởi tố bắt tạm giam Bùi Kim Thu, sinh năm 1975, tại xã Thanh Nưa, huyện Điện Biên, là vợ của Bùi Văn Công.
Biết rõ hành vi phạm tội của chồng và đồng bọn.
Nhưng lại không tố giác tội phạm và giả vờ như tình cờ là người đầu tiên phát hiện ra thi thể nạn nhân Cao Mỹ Duyên vào sáng mùng 3 Tết Kỷ Hợi, sau đó báo tin cho công an.
Đối tượng Phạm Văn Dũng là anh trai của Phạm Văn Nhiệm, là đối tượng được coi là cầm đầu tích cực bắt giữ, hiếp dâm và sát hại nạn nhân.
Như vậy, cho đến thời điểm này, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên đã bắt giữ được 8 đối tượng liên quan đến vụ án sát hại nữ sinh viên Cao Mỹ Duyên.
Còn tại tỉnh Bình Định, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hoài Nhơn cũng đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp đối với La Vi, sinh năm 1992, trú tại xã Hoài Hương, huyện Hoài Nhơn về hành vi hiếp dâm trẻ em và cướp tài sản.
Vào chiều tối ngày 19 tháng 3, sau khi đi nhậu về, La Vi đi ngang qua một trường tiểu học trên địa bàn huyện Hoài Nhơn, gặp một bé gái sinh năm 2011, trú tại xã Hoài Hương, huyện Hoài Nhơn, đã tiến đến bảo cháu bé lên xe trở về nhà.
Tuy nhiên, La Vi đã chở bé gái đến nghĩa trang xã Hoài Hải, huyện Hoài Nhơn rồi thực hiện hành vi hiếp dâm, đồng thời cướp đôi bông tai của bé, sau đó chở nạn nhân trở lại chỗ cũ.
Nhận được tin báo của gia đình nạn nhân, lực lượng công an địa phương đã áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, nhanh chóng làm rõ và bắt giữ đối tượng La Vi.
Đang trên đường vận chuyển ma túy trái phép đem về sử dụng, đối tượng Lê Thanh Tuấn Anh, trú tại thành phố Vĩnh Long, đã bị lực lượng công an huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long phát hiện và bắt quả tang.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện và thu giữ trên người Tuấn Anh hai bịch ni lông bên trong có chứa tinh thể màu trắng.
Qua giám định, tinh thể trên là ma túy có trọng lượng gần 0,5 gram.
Tuấn Anh khai nhận mua số ma túy trên của một người lạ với giá là 350.000 đồng đem về sử dụng.
Công an huyện Long Hồ đang tiếp tục điều tra vụ án.
Công an tỉnh Khánh Hòa vừa phát hiện một vụ vận chuyển mua bán số lượng lớn hũ yến xào không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Kiểm tra hoạt động kinh doanh tại hộ kinh doanh Yến Xào Thanh Dung ở số 17 Phước Tường, phường Phước Long, thành phố Nha Trang do bà Dương Thị Thanh Dung làm chủ.
Lực lượng chức năng phát hiện có 4.262 hũ thủy tinh không có nhãn mác, bên trong có chứa chất lỏng.
Bà Dung khai nhận đây là các hũ yến trưng được mua từ một cơ sở ở thành phố Hồ Chí Minh.
Bà Dung đặt in bao bì và nhãn mác mang tên Yến Xào GH Nha Trang ở một số cơ sở, sau đó dán vào và đưa đi tiêu thụ.
Thưa quý vị, trước thông tin về tình hình nhiễm sán dây lợn gây bệnh cho người tại tỉnh Bắc Ninh và tình trạng người dân ồ ạt đưa con em mình đi xét nghiệm.
Bộ Y tế vừa có công văn khẩn đề nghị Sở Y tế Bắc Ninh và các cơ sở y tế trên địa bàn dừng ngay việc lấy.
Mẫu máu xét nghiệm ELISA để chẩn đoán sán dây lợn.
Theo Bộ Y tế, xét nghiệm ELISA dương tính không thể khẳng định là hiện tại đang mắc bệnh sán dây lợn.
Và đây là xét nghiệm mang tính chất hỗ trợ khi có dấu hiệu lâm sàng và có một số kết quả xét nghiệm xác định khác.
Đối với những trường hợp kết quả xét nghiệm ELISA dương tính, không cần phải xét nghiệm lại và không phải điều trị.
Trừ trường hợp có triệu chứng lâm sàng, có chẩn đoán xác định hiện đang mắc bệnh thì sẽ được điều trị theo phác đồ quy định.
Tại các cơ sở y tế địa phương.
Trường hợp kết quả xét nghiệm ELISA âm tính thì không cần phải xét nghiệm lại.
Thanh tra thành phố Hà Nội vừa công bố kết luận thanh tra việc quản lý sử dụng đất rừng trên địa bàn huyện Sóc Sơn.
Được dư luận quan tâm thời gian qua.
Kết luận thanh tra nêu rõ Ủy ban nhân dân 7 xã Tiên Dược, Quang Tiến, Hiền Ninh, Phù Linh, Nam Sơn, Bắc Sơn, Hồng Kỳ.
Thiếu trách nhiệm trong việc kiểm tra xử lý các hành vi vi phạm pháp luật trong diện tích đất thuộc quy hoạch rừng phòng hộ môi trường.
Như mua bán chuyển nhượng, tách thửa, chuyển mục đích sử dụng đất và xây dựng trái phép trên đất thuộc quy hoạch rừng.
Cũng theo kết luận, có 12 trường hợp tại xã Hiền Ninh, Phù Linh, Quang Tiến, Tiên Dược mua bán, chuyển nhượng đất nằm trong quy hoạch rừng phòng hộ.
Là vi phạm luật bảo vệ và phát triển rừng.
Việc Ủy ban nhân dân các xã trên vẫn xác nhận chứng thực và hợp đồng mua bán của các hộ là vi phạm quy định. Vâng, và các thông tin chi